Chương trình xin được tiếp tục với một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến đề xuất tháo gỡ khó khăn trong việc thực hiện quy định lắp camera trên phương tiện xe ô tô kinh doanh vận tải do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Chính phủ đã quyết định tạm ngưng áp dụng đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021 quy định về xử phạt vi phạm hành chính đối với các cá nhân, tổ chức.
Cụ thể, từ ngày 1 tháng 7 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, chưa xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định lắp đặt camera lên xe ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định này.
Còn đối với xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ ngồi, kể cả người lái xe.
Thời gian chưa xử lý về hành vi vi phạm quy định về.
Lắp đặt camera là từ ngày 1 tháng 7 năm 2021 đến hết ngày 30.
từ ngày một tháng bảy năm hai nghìn hai mươi hai sẽ xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định này
Ngày 1 tháng 7 năm 2022 sẽ xử lý vi phạm hành chính đối với hành vi vi phạm quy định này.